Đối với các tỉnh miền núi biên giới, cơ sở hạ tầng kỹ thuật, thương mại, dịch vụ còn nhiều khó khăn.
Thì việc đẩy mạnh thu hút đầu tư là điều kiện tiên quyết để phát triển kinh tế, xã hội trên địa bàn.
Với việc đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo điều kiện tối đa cho nhà đầu tư đến với địa phương.
Được xem là một bước đột phá để vươn lên trở thành địa phương phát triển khá trong khu vực.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Có vị trí địa lý thuận lợi trong giao thương nội địa và các quốc gia trong khu vực.
Với vị trí giáp bốn tỉnh là Yên Bái, Hòa Bình, Điện Biên, Thanh Hóa và là cửa ngõ giao thương với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tỉnh Sơn La được coi là điểm đến tiềm năng cho các doanh nghiệp đến đầu tư.
Bằng việc tạo cơ chế, chính sách mở cửa cho các doanh nghiệp đầu tư, Sơn La đã thu hút được nhiều nhà đầu tư lớn vào địa bàn.
Tất cả mọi khó khăn hay trở ngại thì đều được coi như là.
Các lãnh đạo của chính quyền các địa phương các cấp từ các sở ban ngành coi như là giải quyết rất là nhanh gọn.
Và cho nên là cái thời gian mà thi công ở Sơn La này có lẽ là một thời gian cũng khá kỷ lục.
Chỉ trong vòng có 9 tháng, mà đấy là kể cả những cái thời gian mà đã bị gián đoạn bởi vì là có cái trận mưa lũ lịch sử.
Việc khai trương trung tâm thương mại thành phố Sơn La không những góp phần thực hiện các tiêu chí đô thị loại 2 của thành phố.
Mà còn giúp người dân trên địa bàn tỉnh có thể tiếp cận.
Được với những sản phẩm nhập khẩu với chất lượng quốc tế.
Và giúp tỉnh đẩy mạnh được xúc tiến thương mại cho những mặt hàng nông sản, đặc sản của tỉnh.
Thông qua hệ thống Vinmart và Vinenco trong trung tâm thương mại.
Sẽ giúp kết nối cái sản phẩm nông sản an toàn của tỉnh Sơn La, của thành phố Sơn La.
Đến với các thành phố trong cả nước thông qua hệ thống Vincom của cả nước.
Và hiện nay thì tập đoàn Vingroup đã có 52 Vincom trong cả nước.
Thì đây là một cái cơ hội tốt để đẩy mạnh cái tiêu thụ cái nông sản an toàn của tỉnh Sơn La trong thị trường cả nước.
Với tiềm năng, lợi thế về đất đai, lao động và khí hậu, cùng với chủ trương phát triển kinh tế bền vững.
Tỉnh Sơn La nỗ lực từ cấp chính quyền cơ sở để có thể hỗ trợ các nhà đầu tư.
Thực hiện có hiệu quả các dự án đầu tư thu hút được trên địa bàn.